Còn tại Đồng Tháp, Tòa án Nhân dân huyện Tam Nông vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử đối với bị cáo Nguyễn Ngọc Nhiều.
Trú tại ấp 2 xã Phú Ninh, huyện Tam Nông về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, vào ngày 19 tháng 12 năm 2015, khi gia đình Nhiều đang hát karaoke thì anh Võ Thanh Toàn trú cùng địa phương.
Yêu cầu điều chỉnh âm thanh nhỏ lại để xem thời sự.
Sau đó giữa Nhiều và Toàn phát sinh mâu thuẫn đánh nhau, đối tượng Nhiều chạy vào nhà lấy dao chém Toàn gây thương tích với tỷ lệ thương tật là 24.
Tòa án Nhân dân huyện Tam Nông đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Ngọc Nhiều 2 năm tù giam về tội cố ý gây thương tích.